Ngày 4 tháng 6 năm 2020, Phạm Thái Hoài đến nhà Lê Duy Tâm ở xã Nhân Hạnh, thị xã An Nhơn để đòi nợ nhưng không gặp.
Khi Hoài chuẩn bị ra về thì bị Trần Văn Hà, nhà ở bên cạnh đã uống nhiều rượu bia, chủ động gây sự, dùng lời lẽ khiếm nhã khiến hai bên xảy ra xô xát cãi nhau.
Hà cầm dao chém một nhát trúng vào vùng mặt của Hoài và trúng cổ tay trái.
Ngay sau đó Hoài lấy con dao xếp trong cốp xe máy đâm một nhát trúng vào vùng ngực trái của Hà rồi bỏ chạy khỏi hiện trường.
Trần Văn Hà ngã gục xuống sân trước nhà và tử vong, còn Hoài bị thương tật 36%.
Công an huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã khống chế bắt nhóm đối tượng sử dụng ô tô bắt giữ người trái pháp luật nhằm mục đích đòi nợ.
Nhận tin báo có một nhóm người sử dụng hung khí điều khiển xe ô tô đến thị trấn Di Lăng, huyện Sơn Hà, bắt giữ một thanh niên 28 tuổi đưa về hướng thành phố Quảng Ngãi.
Công an huyện Sơn Hà đã nhanh chóng triển khai lực lượng, phối hợp với công an xã Sơn Hạ.
Chốt chặn trên tuyến quốc lộ 24B khống chế bắt giữ.
Các đối tượng gồm Phùng Thất Tôn, Phan Thanh Khải và Nguyễn Văn Tiến cùng chú tại thành phố Quảng Ngãi.
Qua đấu tranh ban đầu, các đối tượng khai nhận bắt giữ người trái pháp luật để ép nạn nhân trả số tiền nợ 100 triệu đồng.
Qua kiểm tra, công an huyện thu giữ một mã tấu, một gậy bóng chảy và một túi ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Qua test nhanh, cả ba đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Công an huyện đã tạm giữ hình sự ba đối tượng trên cùng với tăng vật để điều tra. Thưa quý vị và các bạn, mặc dù
Đăng ký tiêu chuẩn chất lượng hàng hóa, tuy nhiên nhà máy sản xuất thực phẩm CEO thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại quốc tế CEO đóng trên địa bàn phường Nhị Châu, thành phố Hải Dương đã vi phạm trong quá trình sản xuất. Tất cả các mặt hàng liên quan do nhà máy sản xuất cung cấp ra thị trường thời gian vừa qua đều không đạt tiêu chuẩn như đã có trong đăng ký. Lực lượng chức năng đã yêu cầu nhà máy tạm dừng hoạt động.
Đồng thời tiến hành lập biên bản niêm phong toàn bộ sản phẩm để phục vụ quá trình điều tra xử lý.
Theo thông tin từ Thượng tá Vũ Văn Hưởng, trưởng phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hải Dương.
Vào sáng ngày 5 tháng 1, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hải Dương phối hợp với các đơn vị chức năng.
Tiến hành lệnh khám xét nơi sản xuất, kho chứa hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại quốc tế CEO.
Trên địa bàn thành phố Hải Dương và khám xét chỗ ở, nơi làm việc của giám đốc công ty là Nguyễn Huy Dương.
Trú tại phường Thanh Bình, thành phố Hải Dương.
Trước đó, theo phản ánh của quần chúng nhân dân và người tiêu dùng, các mặt hàng do công ty sản xuất.
Như thực phẩm dành cho chế độ ăn đặc biệt, ACC Milk, linh chi, sữa ong chúa, nhung hiêu, Hilac Baby.
Sua miu, hồng sâm, tảo xoắn đều không đảm bảo chất lượng như đã đăng ký.
Kết quả giám định của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an cho thấy nhiều chỉ số trong các sản phẩm đều không đạt yêu cầu.
Có loại chỉ đạt 10 mười năm, nhưng có một số chất có nguy cơ gây hại cho sức khỏe lại vượt quá quy định cho phép như chất béo và sắt.
Sau khi mà có kết quả giám định chất lượng các cái mẫu sản phẩm chúng tôi đã thu giữ của Viện Khoa học Kỹ thuật Hình sự Bộ Công an, thì trong đó chất lượng các cái sản phẩm mà nhà máy sản xuất ra có rất nhiều các cái chỉ tiêu hàm lượng, định lượng, chất lượng là không có hoặc là có nhưng thấp hơn 7%.

Thực phẩm, nguyên liệu phụ gia thực phẩm.
Qua khám xét, lực lượng chức năng phát hiện khoảng 27.000 vỏ hộp, 10 tấn bia thùng cắt tông chưa qua sử dụng có in nhãn mác các loại sản phẩm khác nhau, khoảng 5 tấn nguyên liệu sữa bột, 1 tấn tem nhãn mác và trên 70.000 sản phẩm thành phẩm.
Tại nơi sản xuất, có nhiều nguyên vật liệu được nhập từ Trung Quốc, một số thùng chứa không đảm bảo vệ sinh môi trường.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn thu giữ 19 con dấu tròn liền mực mang tên 16 công ty khác nhau.
Sau khi chúng tôi thực hiện cái lệnh khám xét khẩn cấp thu giữ các cái sản phẩm nguyên liệu cũng như cái sản phẩm có liên quan có cái dấu hiệu và vi phạm thì chúng tôi sẽ tiếp tục điều tra xác minh làm rõ, nếu có cái cụ thể những cái hành vi vi phạm như thế nào chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý theo quy định pháp luật.
Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án hình sự sản xuất, buôn bán hàng giả là lương thực, thực phẩm, phụ gia thực phẩm.
Đồng thời tiến hành các thủ tục.
Tạm giữ toàn bộ số hàng hóa nêu trên để xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Vâng, việc Nguyễn Huy Dương, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại quốc tế CEO, thành lập công ty tạo sự uy tín để sản xuất hàng hóa thực phẩm kém chất lượng.
Sai phạm so với giấy phép đăng ký rồi tung ra thị trường đầu độc sức khỏe người dân mà Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hải Dương vừa triệt phá là sự báo động, lời cảnh báo trong vấn đề bảo đảm thực phẩm lành mạnh hiện nay.
Tiếp tục là tin tức đáng chú ý liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Sáng nay, Cổng Thông tin Điện tử thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đưa tin cho biết vào đêm qua, ngay sau khi nhận được thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hà Nội về trường hợp F0 là một du học sinh.
Sinh năm 1999, trở về Việt Nam bằng đường hàng không, đã qua thời gian cách ly được gia đình đón về Hạ Long, có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh thành phố Hạ Long đã họp khẩn triển khai ngay các biện pháp phòng chống.
Qua truy vết, kết quả ban đầu có 5 trường hợp F1 là bố mẹ, anh trai, bạn gái của anh trai và lái xe. Ngoài ra còn có 13 trường hợp F2.
Sáng nay, tọa đàm toàn cảnh thị trường bất động sản 2021 nhận diện xung lực mới đã được tổ chức tại Vĩnh Phúc với sự tham gia thảo luận của đông đảo các chuyên gia và doanh nghiệp.
Năm 2020, thị trường bất động sản đã có nhiều biến động do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, theo ý kiến của các chuyên gia, trong năm 2021, với sự cải thiện mạnh mẽ về pháp lý, bối cảnh tươi sáng của kinh tế trong nước và sự thành công trong công tác phòng chống dịch.
Sức cầu, nguồn cung của thị trường bất động sản sẽ tăng trở lại.
Năm 2021 khó xảy ra bong bóng, thị trường sẽ phát triển theo hướng bền vững.
Cũng theo nhận định của các chuyên gia.
Sẽ có nhiều sung lực cho thị trường bất động sản từ các nỗ lực thu hút đầu tư, triển khai dự án.
Về giá, năm 2021, giá bất động sản dự báo sẽ tiếp tục tăng, còn lãi suất ngân hàng có thể giữ nguyên hoặc sụt giảm nên sẽ kích thích đầu tư mạnh hơn.
Về xu hướng năm 2021, xu hướng ly tâm, chuyển hướng mạnh mẽ đi các tỉnh cũng sẽ tiếp tục diễn ra.
Vừa rồi là một số thông tin đáng chú ý.
Ngay sau đây mời quý vị đến với trường quay phía Nam theo dõi bản tin.
Nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, sáng ngày 5 tháng 1, dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành tại Đồng Nai chính thức được khởi công.
Và tới dự buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh đây là dự án quan trọng, đặc biệt cấp quốc gia và là một trong 16 dự án sân bay được mong chờ nhất thế giới.
Dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành có tổng mức đầu tư 336.
630 tỷ đồng, được xây dựng trên diện tích 5 hectare.
Dự án được chia làm 3 giai đoạn từ nay đến năm hai nghìn.
Giai đoạn 1 sẽ đầu tư một đường cất hạ cánh và một nhà ga với công suất 25 triệu hành khách một năm và 1,2 triệu tấn hàng hóa một năm.
Khi hoàn thành, sân bay Long Thành có 4 đường cất hạ cánh, 4 nhà ga, công suất 100 triệu hành khách một năm và 5 triệu tấn hàng hóa một năm.
Phát biểu tại lễ khởi công vào sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Đây là một trong 16 dự án sân bay được mong chờ nhất thế giới, có tầm quan trọng đặc biệt cấp quốc gia.
Có ý nghĩa to lớn đối với sự phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh của đất nước.
Đây cũng là dự án hạ tầng có tổng vốn đầu tư lớn nhất từ trước đến nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu việc thi công dự án phải đảm bảo chất lượng, tiến độ đúng thiết kế được phê duyệt.
Không vượt tổng mức đầu tư, không gây thất thoát lãng phí và làm đúng pháp luật.
Cảng hàng không quốc tế Long Thành có vị trí địa lý thuận lợi, chỉ cách 3 giờ bay đến các trung tâm kinh tế tài chính lớn của thế giới.
Như Hàn Quốc, Nhật Bản, Trung Quốc, có khả năng tiếp nhận các loại máy bay dân dụng lớn nhất, hệ thống giao thông kết nối đồng bộ.
Cơ cấu phục vụ hành khách của sân bay Long Thành dự kiến gồm 80% là khách quốc tế.
Bao gồm cả khách quá cảnh và 20% là khách quốc nội.
Còn sân bay Tân Sơn Nhất sẽ chủ yếu phục vụ các chuyến bay quốc nội.
Dự kiến giai đoạn 1 của sân bay Long Thành sẽ được khai thác vào năm 2025.
Vào chiều nay ngày 5 tháng 1, Ban Quản lý Đầu tư xây dựng các công trình giao thông Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức buổi tổng kết đánh giá nhiệm vụ năm 2020 và hướng tới hoàn thành các mục tiêu dự án trong năm 2021.
Qua đó thì các dự án công trình đã được Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt sẽ được tập trung thi công xây dựng.
Và hoàn thành theo vượt kế hoạch đã đề ra.
tầm nhìn giai đoạn hai nghìn hai mươi một
2021-2025 được xác định mục tiêu là đô thị thông minh, thành phố dịch vụ, công nghiệp.
Theo hướng hiện đại, giữ vững vai trò đầu cầu kinh tế, động lực tăng trưởng của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam và cả nước.
Đi đầu trong đổi mới sáng tạo, chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Đây là giai đoạn hết sức quan trọng để triển khai hoàn thành các dự án hệ thống giao thông cả đường bộ lẫn đường thủy.
Mục tiêu phương hướng trong năm 2021 là nguồn lực, nhân lực sẽ được tập trung cao nhất.
Sử dụng nguồn vốn giải ngân đạt tỷ lệ trên 95% nguồn vốn kế hoạch được giao, trình phê duyệt 40 dự án, khởi công 17 gói thầu.
Dự án đã được phê duyệt, hoàn thành 45 dự án gói thầu đã và đang thi công.
Ngay trong tháng 1 năm 2021 sẽ triển khai giao nhiệm vụ cho các ban điều hành dự án Xoài Rạp, hạ tầng 1, 2 và 3.
Hoàn tất các thủ tục để trình phê duyệt dự án, triển khai các chương trình phối hợp với các quận quyện đẩy nhanh tiến độ đền bù tái định cư.
Bàn giao mặt bằng cho công trình. Trước đó, hội nghị đã đánh giá 5 công trình giao thông trọng điểm trong năm 2025.
Đã được hoàn thành và phát huy hiệu quả cao ngay khi đi vào hoạt động.
Chuyển sang thông tin về an ninh trật tự, sáng nay ngày 5 tháng 1 tại Tòa án Nhân dân Tp Hcm đã diễn ra buổi xét xử vụ án.
Làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội.
Chủ nghĩa Việt Nam đối với Phạm Chí Dũng cùng các đồng phạm. Các đối tượng này đã có nhiều hành vi vi phạm có tính chất nguy hiểm.
Và thường xuyên viết bài xuyên tạc và lôi kéo người nước ngoài tham gia để chống đối nhà nước Việt Nam.
Theo hồ sơ vụ án, vào ngày 4 tháng 7 năm 2014, Phạm Chí Dũng sinh năm 1966 tại Hà Nội, cư trú tại quận Tân Bình, tp Hcm.
Cùng Nguyễn Tường Thụy sinh năm 1950 tại Nam Định, cư trú tại Hà Nội và 39 người khác ra tuyên bố thành lập Hội Nhà báo.
Độc lập Việt Nam. Dũng có vai trò là chủ tịch và tuyên bố thành lập hội để đấu tranh làm thay đổi thể chế chính trị Việt Nam.
Phạm Chí Dũng đã chỉ đạo lập trang web Việt Nam Thời báo, tự quản trị, nhận duyệt đăng thông tin bài viết có nội dung chống phá.
Nhà nước Việt Nam và tuyên truyền về hoạt động của hội do mình lập. Qua đó lôi kéo phát triển hội viên trong và ngoài nước.
Vào hoạt động chống phá. Nguyễn Tường Thụy với vai trò là phó chủ tịch, phụ trách chi hội miền Bắc đã sử dụng nhiều bút danh.
Đã đăng tải nhiều bài viết có nội dung xuyên tạc chủ trương, đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước, vi phạm pháp luật.
Lê Hữu Minh Tuấn sinh năm 1989 tại Đắk Lắk, cư trú tại Quảng Nam, là thành viên cũng có các tội danh tương tự như Nguyễn Tường Thụy.
Các đối tượng này thường xuyên tiếp xúc với các đối tượng bất mãn về chính trị trong và ngoài nước, có tư tưởng bất mãn với chính quyền.
Có quá trình hoạt động chống phá nhà nước thời gian dài, thường xuyên đăng tải bài viết có nội dung xuyên tạc chủ trương.
Đường lối chính sách của Đảng, nhà nước. Đây là hành vi đặc biệt nguy hiểm cho xã hội, nếu không được ngăn chặn kịp thời sẽ gây phương hại đến an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Hành vi này đã tiếp tay cho các phần tử bất mãn cơ hội chính trị, làm xói mòn lòng tin của nhân dân đối với đảng, nhà nước.
Gây hoang mang trong dư luận quần chúng, gây chia rẽ mối đoàn kết trong nội bộ Đảng và nhà nước.
Vì vậy cần phải bị xử lý nghiêm minh mới có tác dụng giáo dục răng đe phòng ngừa chung.
Từ ngày 18 tháng 11 năm 2019 đến ngày 12 tháng 6 năm 2020, sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm phê chuẩn.
Cơ quan an ninh điều tra ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam lần lượt đối với Phạm Chí Dũng.
Nguyễn Tường Thụy, Lê Hữu Minh Tuấn để tiến hành điều tra về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Kết thúc phiên xét xử vào đầu giờ chiều ngày hôm nay, ngày 5 tháng 1, Tòa án Nhân dân thành phố đã tuyên án Phạm Chí Dũng 15 năm tù.
Nguyễn Tường Thụy và Lê Hữu Minh Tuấn 11 năm tù. Sau khi mãn hạn tù nêu trên, các bị cáo tiếp tục bị quản thúc tại địa phương trong 3 năm.
Kính thưa quý vị, cuối năm là thời điểm các loại tội phạm gia tăng, tệ nạn xã hội, đặc biệt là tội phạm liên quan cờ bạc có nhiều diễn biến khá phức tạp.
Và để đảm bảo tình hình an ninh trật tự, Công an Bạc Liêu đã triển khai nhiều biện pháp tập trung lực lượng đấu tranh, triệt xóa các điểm tệ nạn xã hội trên địa bàn.
Từ tin báo của người dân, Công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu tiến hành xác minh, bố trí lực lượng bắt quả tang 14 đối tượng đang sát phạt nhau qua những trận đá gà.
Tại thời điểm bắt quả tang, công an thu giữ 18 con gà đá, 3 cặp cựa gà, 11 điện thoại di động, số tiền trên 50 triệu đồng.
Còn tại huyện Đông Hải, công an huyện đã bắt quả tang 14 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền tại một khu đất trống trên địa bàn ấp Cây Giang A, xã Long Điền.
Số tiền mà lực lượng công an thu giữ tại sân gà này là trên 100 triệu đồng, 7 con gà đá, 12 điện thoại di động, 19 xe gắn máy cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Đây là điểm tệ nạn xã hội lớn nhất được lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu triệt xóa trong 15 ngày đầu ra quân tấn công trấn áp tội phạm.
Công an huyện Đông Hải đã chủ động là nắm quản lý chặt địa bàn, là lên danh sách tất cả các cái đối tượng trong diện quản lý, nhất là tội phạm hình sự về trộm cắp tài sản, cướp giật tài sản và các cái tụ điểm tệ nạn xã hội như đá gà, đánh bài, số đề, cá cược bóng đá, rồi tệ nạn ma túy.
Chỉ trong 15 ngày diễn ra cao điểm, lực lượng công an toàn tỉnh Bạc Liêu đã đấu tranh triệt xóa.
Vụ tệ nạn xã hội, bắt giữ 360 đối tượng có liên quan, phát hiện 6 vụ vận chuyển hàng cấm, 27 trường hợp vi phạm pháp luật trên lĩnh vực môi trường, xóa 15 vụ tệ nạn ma túy.
Kết quả này đã thể hiện rõ sự mưu trí dũng cảm và quyết tâm đảm bảo tốt tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, đem lại niềm tin rất lớn cho quần chúng nhân dân.
Mình thấy thì mấy ngày qua lực lượng công an tuần tra rất là thường xuyên và mình xem tin tức thì mình cũng thấy bắt bớ rất là nhiều tệ nạn xã hội.
Là một người dân Bạc Liêu thì mình cũng cảm thấy an tâm hơn rất là nhiều, đặc biệt đây là thời gian cận Tết.
Tệ nạn cờ bạc dẫn tới nhiều hệ lụy cho xã hội, làm gia tăng nhiều loại tội phạm khác, gây ảnh hưởng lớn đến an ninh trật tự và bức xúc trong xã hội.
Vì vậy, Công an tỉnh Bạc Liêu sẽ tiếp tục nỗ lực quyết tâm ngăn chặn, đẩy lùi tội phạm, tệ nạn xã hội ra khỏi địa bàn, đảm bảo an ninh trật tự cho người dân vui xuân đón Tết.